Quốc hội tiếp tục thảo luận về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Các nội dung về xác minh kê khai, tịch thu tài sản bất minh, mở rộng hay thu hẹp đối tượng kê khai tài sản được nhiều đại biểu quan tâm.
Theo báo cáo của Thanh tra Chính phủ, trong 10 năm qua, tỷ lệ thu hồi tài sản tham nhũng rất ít, đặc biệt hiện vẫn còn 55.000 tỷ đồng chưa thu hồi được.
Cử tri so sánh số tiền này bằng ngân sách xây đường cao tốc Bắc Nam, bằng tiền thu ngân sách trong 5 năm của một tỉnh nghèo.
Cử tri rất là xót xa và bức xúc trước cái tình trạng muối bỏ bể này, kỳ vọng sự bứt phá và một cái bàn tay thép trong cái thu hồi tài sản tham nhũng trong dự thảo lần này.
Nhưng mà dự thảo thì chưa có cái quy định bứt phá, mà chỉ mới nhắc lại một số cái quy định của Bộ luật hình sự, Bộ luật tố tụng hình sự, luật thanh tra, luật kiểm toán hiện hành. Hiện thể chế về thu hồi tài sản theo tôi là vấn đề cốt tử.
Tôi thì tôi cho rằng cái giải trình nguồn gốc tài sản là.
Quyền của người có tài sản, còn chứng minh việc vi phạm hay là tội phạm thì lại trách nhiệm của cơ quan nhà nước.
Về vấn đề mở rộng hay thu hẹp đối tượng kê khai tài sản, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng việc tham nhũng không phụ thuộc vào hệ số phụ cấp mà nằm ở vị trí việc làm.
Chúng ta không nên mở rộng đối tượng kê khai làm đại trà tràn lan, nhưng chúng ta cũng không nên thu hẹp đối tượng vì không kiểm soát được.
Theo tôi, dự thảo luật nên quy định đối tượng kê khai theo hướng.
Đối với lĩnh vực ít xảy ra các vụ.
Việc tham nhũng thì quy định kê khai đến những người có hệ số phụ cấp chức vụ từ 0,7 trở lên, tức là từ cấp phó các cơ quan cấp tỉnh trở lên.
Nhưng đối với lĩnh vực có nguy cơ xảy ra tham nhũng cao thì đối tượng kê khai là những người có hệ số phụ cấp chức vụ từ 0,2 trở lên.
Tức là từ cấp phó phòng cấp huyện và phó chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã trở lên.
10 năm qua thi hành luật chống tham nhũng thì chúng ta thấy rằng là nó giống như.
Chúng ta đã xây một cái lò nhưng củi to, củi ướt vẫn chưa có hiệu quả, vẫn chưa cháy được.
Vậy bây giờ cái lò này chúng ta phải sửa sang, phải gia cố như thế nào để bảo đảm củi to, củi nhỏ, củi lớn, củi ướt, củi khô đều phải đốt cháy.
Tuy vậy, vấn đề làm sao chúng ta đốt tất cả các loại củi không phải để mà làm cho nó giảm nhiệt.
Bởi vì nếu như chúng ta sửa sang cái luật này.
Không có hiệu quả. Do đó thì cần thiết là chúng ta phải sửa luật và phải làm sao để triển khai được cái đường lối của Đảng.
Và cái mong muốn của dân là chúng ta chống được tham nhũng một cách toàn diện, hiệu quả.
Nhưng không có nghĩa chúng ta dàn trải, chúng ta pha loãng nó ra để rồi cuối cùng là chúng ta không chống được.
Theo ý kiến của một số đại biểu, dự thảo luật còn nhiều sơ hở khi quá chú trọng đến việc chống tham nhũng.
Mà bỏ qua việc quy định phòng ngừa hành vi tham nhũng vặt.
Vì thế, trong lần sửa đổi này phải có quy định riêng và cụ thể để ngăn ngừa, phòng tránh nhằm nâng cao hiệu quả công tác này trên thực tế.
Tập trung quá nhiều cho việc nhận diện, phát hiện và xử lý, tức là chống tham nhũng khi tham nhũng đã xảy ra.
Hơn là phòng để tham nhũng không thể xảy ra.
Hành vi tham nhũng và mức độ tham nhũng có mối liên hệ chặt chẽ với thời gian công tác.
Mối quan hệ công tác, vị trí và chức vụ công tác của cán bộ.
Theo đó, nếu không phòng ngừa hành vi nhỏ.
Giá trị tham nhũng thấp.
Sẽ dễ dẫn đến hành vi nghiêm trọng, giá trị cao.
Giải trình về các ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Tổng thanh tra Chính phủ Lê Minh Khái cho hay.
Ban soạn thảo sẽ cân nhắc các ý kiến góp ý để hoàn thiện hơn nữa dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.